Xin được chuyển sang các tin tức thời sự chính trị quan trọng.
Thưa quý vị, thảo luận về dự án luật cảnh sát cơ động tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Nhiều đại biểu khẳng định việc nâng cấp từ pháp lệnh cảnh sát cơ động lên thành luật là rất cần thiết.
Phù hợp và đảm bảo phát huy được hiệu quả của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến tán thành với tờ trình của chính phủ.
Và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đồng thời khẳng định việc xây dựng và ban hành luật cảnh sát cơ động là cần thiết.
Góp phần thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng đồng tình với một số đề xuất trong dự thảo luật.
Nhằm cụ thể hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước về xây dựng lực lượng vũ trang.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhiều ý kiến khẳng định việc thành lập một số lực lượng mới.
Và đảm bảo đầu tư trang thiết bị cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Phục vụ nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự là hết sức cần thiết.
Theo Công ước về các quyền dân sự và chính trị.
Cũng như là theo cái hiến chương Liên Hợp Quốc và Công ước Luật biển quốc tế.
Và công ước về vấn đề về xung đột vũ trang.
Thì báo cáo với quý vị là trong mọi trường hợp.
Khi mà có những vấn đề mà gây hấn về vấn đề dân sự.
Tức là có cái xung đột về dân sự.
Ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội của mỗi quốc gia.
Thì ví dụ như có bạo loạn, có khủng bố xảy ra.
Thì không bao giờ được phép sử dụng lực lượng quân đội.
Để thực hiện cái hành vi là trấn áp để bảo đảm an ninh quốc gia.
Mà lúc đó phải sử dụng lực lượng cảnh sát.
Mà như chúng ta đã biết thì rất nhiều đại biểu.
Cũng như trong tờ trình của Chính phủ đã đánh giá.
Vấn đề là dự báo về xu thế cũng như tình hình.
Trong thực tế.
Thì chúng ta thấy rằng.
Đã có một số cái hiện tượng xảy ra về vấn đề bạo loạn.
Rồi vấn đề là gây hấn và biểu tình trái pháp luật.
Đã coi như là gây tổn hại đến một phần nào đó.
Đến vấn đề an ninh quốc gia.
chính vì thế cho nên trong thời gian qua
Chúng ta phải sử dụng đến lực lượng cảnh sát.
Nếu như không được trang bị sớm.
Cho họ những cái quyền.
Tức là những cái loại phương tiện này.
Để đáp ứng yêu cầu để đảm bảo an ninh quốc gia.
Theo đúng kể cả tinh thần pháp luật của quốc gia.
Cũng như khu quốc tế.
Thì rất là khó khăn.
Trên thực tế.
Như cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Cảnh sát Hoàng gia Campuchia.
Người ta sử dụng máy bay trực thăng rất nhiều.
Theo quan điểm của cá nhân tôi.
Thì vấn đề sử dụng máy bay ở đây.
Không có gây tốn kém lãng phí gì về tài chính.
Mà vấn đề là phải sử dụng loại máy bay nào.
Sử dụng như thế nào?
Trong trường hợp nào?
Và phối hợp với lực lượng quân sự ra sao?
Còn khi sử dụng máy bay thì phải được huấn luyện.
Đương nhiên rồi.
Phải có bằng cấp rồi.
Và thứ hai.
Có quy chế phối hợp.
Với lực lượng quân đội.
Và đặc biệt.
Đã sử dụng máy bay.
Thì còn liên quan đến quản lý không lưu.
Quản lý đường bay.
Thì luật hàng không điều chỉnh rồi.
Nên là chúng ta không có vấn đề gì.
Quan điểm cá nhân tôi.
Tranh luận nhiều.
Đối với một cái sự việc phát triển hiện đại như này.
Các bọn phản cách mạng.
Phạm tội khác.
Trong xu thế hoạt động.
Sử dụng những phương thức, thủ đoạn.
Vô cùng tinh vi.
Thậm chí sử dụng cả những trang thiết bị hiện đại.
Nhất là bọn sử dụng.
Buôn bán các loại ma túy.
Bọn tội phạm.
Muốn tổ chức.
Cho nên đối với lực lượng.
Lực lượng công an nói chung.
Cảnh sát cơ động nói riêng.
Mà sử dụng phương tiện.
Là máy bay.
Thì tôi cho rằng là.
Nhu cầu cấp thiết.
Và rất cần thiết.
Cảnh sát cơ động.
Là lực lượng.
Chống khủng bố.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Chống bạo loạn.
Thì đây là một lực lượng.
Có thể nói là một lực lượng.
Nòng cốt quan trọng nhất.
Của công an.
Chỗ đó chúng ta.
Không thể nói là.
Vì tiết kiệm.
Mà chúng ta.
Không trang bị cho họ.
Nếu họ ngăn chặn.
Được những vụ khủng bố.
Đảm bảo trật tự.
An ninh quốc gia.
Thì không thể.
Đo đếm được bằng tiền.
Cái điều này.
Chúng ta phải khẳng định.
Cứu được một con người sống.
Và cứu được.
Những cái câu chuyện.
Rất quan trọng của quốc gia.
Thì không thể đo đếm được.
Phát biểu tại phiên thảo luận.
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt cơ quan.
Chủ trì soạn thảo.
Trân trọng cảm ơn.
Các vị đại biểu Quốc hội đã có những ý kiến tâm huyết.
Sắc và trách nhiệm, khẳng định cơ quan chủ trì soạn thảo.
Sẽ nghiêm túc tiếp thu.
Đầy đủ ý kiến.
Của đại biểu Quốc hội.
Hoàn thiện dự thảo luật.
Thông tin thêm.
Xung quanh một số vấn đề.
Được các đại biểu nêu.
Đặc biệt là về quyền.
Vô hiệu hóa.
Phương tiện bay không người lái.
Xâm phạm các mục tiêu.
Cảnh sát cơ động bảo vệ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Hiện các văn bản.
Quy phạm pháp luật.
Chưa quy định cụ thể.
Việc xử lý các phương tiện bay.
Không người lái.
Khi xâm phạm mục tiêu.
Của cảnh sát cơ động bảo vệ.
Trong khi đó.
Với sự phát triển mạnh mẽ.
Của khoa học công nghệ.
Các loại phương tiện bay.
Được sử dụng rất rộng rãi.
Trên các lĩnh vực.
Của đời sống xã hội.
Tiềm ẩn nguy cơ.
Gây hại đối với an ninh quốc gia.
Đe dọa nghiêm trọng.
Tới an ninh trật tự.
An toàn các mục tiêu.
Mà cảnh sát cơ động bảo vệ.
Ví dụ như những trường hợp.
Phản động và tội phạm.
Lợi dụng các phương tiện này.
Để có thể mang chất nổ, chất hóa học, sinh học, phá hoại hoặc gây nguy hại cho các mục tiêu. Nếu lực lượng.
Trực tiếp bảo vệ.
Không được quyền ngăn chặn.
Mà chờ lực lượng khác.
Đến xử lý.
Thì sẽ gây ra hiệu quả.
Về nhiều mặt.
Nhất là các mục tiêu quan trọng.
Về chính trị ngoại giao.
Để đảm bảo cơ sở pháp lý.
Cho cảnh sát cơ động.
Trong việc chủ động.
Ngăn chặn vô hiệu hóa tàu bay.
Không người lái.
Và các phương tiện bay.
Trong trường hợp.
Các phương tiện này.
Trực tiếp tấn công.
Xâm phạm hoặc đe dọa.
Tấn công xâm phạm.
Các mục tiêu bảo đảm.
Tuyệt đối an toàn.
Các mục tiêu.
Được giao vũ trang.
Canh gác bảo vệ.
Cần được quy định.
Thẩm quyền này.
Cho cảnh sát cơ động.
Tại dự thảo luật.
Xung quanh một số nội dung.
Cụ thể của dự thảo luật.
Như về chế độ chính sách.
Một số quyền hạn.
Của lực lượng cảnh sát cơ động.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Bộ Công an sẽ phối hợp.
Với Ủy ban Quốc phòng.
Và an ninh của Quốc hội.
Nghiên cứu giải trình.
Tiếp thu, tiếp tục chỉnh lý.
Hoàn thiện dự thảo luật.
Công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật, tăng cường pháp chế xã hội.
Nghĩa đối với công tác.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Bộ Công an đã chủ động.
Tham mưu đề xuất.
Với Đảng, Nhà nước.
Ban hành nhiều chủ trương.
Chính sách pháp luật.
Quan trọng trong lĩnh vực.
An ninh trật tự.
Tạo khuôn khổ pháp lý.
Ngày càng hoàn chỉnh hơn.
Để lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện có hiệu quả.
Nhiệm vụ quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật.
Về an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh.
Đồng thời góp phần tạo.
Cơ sở pháp lý vững chắc.
Cho sự nghiệp xây dựng.
Nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa.
Của dân, do dân.
Và vì dân.
Cải cách tư pháp.
Một trong những nội dung quan trọng.
Mà Bộ Chính trị đã yêu cầu.
Các cấp ủy, tổ chức đảng.
Lãnh đạo chỉ đạo, nghiên cứu.
Trình Ban Chấp hành Trung ương.
Xem xét, ban hành nghị quyết.
Về chiến lược xây dựng.
Và hoàn thiện.
Nhà nước pháp quyền.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2045.
Ngoài hai chuyên đề.
Đã giao cho Đảng ủy.
Công an Trung ương.
Chủ trì xây dựng.
Là cải cách tư pháp.
Trong cơ quan điều tra.
Đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2045.
Đáp ứng yêu cầu.
Xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và đổi mới công tác.
Tạm giữ, tạm giam.
Và thi hành án hình sự.
Đáp ứng yêu cầu.
Xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa.
kế hoạch số bảy mươi sáu
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cũng phân công các đơn vị.
Chủ động nắm tình hình.
Và tham gia các nội dung.
Trong quá trình xây dựng.
hai mươi năm chuyên đề
Thuộc kế hoạch số.
Ngày 20 tháng 7 năm 2021.
Của Ban chỉ đạo xây dựng.
Đề án trung ương.
Tập trung mọi cái nguồn lực.
Nghiên cứu một cách sâu sắc.
Đánh giá tác động xã hội.
Của các luật đang hiện hành.
Và trên cơ sở đó.
Là thống kê.
Những cái bất cập.
Và cần phải điều chỉnh.
Để cho.
với các luật
Cái tình hình thực tiễn.
Của xã hội hiện nay.
Đặc biệt là chúng ta thấy.
Cái ảnh hưởng.
Của cái đại dịch Covid vừa rồi.
Và hơn thế nữa.
Thì chúng tôi cũng dự báo.
Cái hướng điều chỉnh.
Hướng quản lý xã hội.
Bằng pháp luật.
Trong thời gian tới.
tại các kỷ họp thứ mười mười một
10, 11 Quốc hội khóa 14.
Đã thông qua 8 luật.
Một nghị quyết.
Liên quan đến công tác công an.
Trong đó có luật cư trú.
Luật phòng chống ma túy.
luật sửa đổi bổ sung
Bổ sung.
Một số điều.
Của luật xử lý vi phạm hành chính.
Đây là các đạo luật rất quan trọng.
Do Bộ Công an chủ trì.
Đề xuất xây dựng.
Hoặc có liên quan trực tiếp.
Đến công tác công an.
Trong đó có nhiều đạo luật.
Mang tính đột phá.
Để các lực lượng.
Trong Công an Nhân dân.
Thực hiện tốt nhiệm vụ.
Chống vi phạm pháp luật.
Bảo vệ Đảng.
Bảo vệ Tổ quốc.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
An ninh con người.
Trật tự an toàn xã hội.
Và tham gia xây dựng.
Chính phủ điện tử.
Chính phủ số.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tôi cũng đánh giá rất là cao.
Cái tầm nhìn.
Và cái sự quyết liệt.
Của lãnh đạo bộ.
Và thực sự tôi cho rằng.
Nếu như không có tầm nhìn.
Và không có cái sự quyết liệt.
Thì sẽ rất khó.
Trong việc xây dựng.
Cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư.
Và vừa rồi.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Bộ Công an.
Đã có những cái giải pháp.
Là mạnh mẽ.
Và hết sức là quyết liệt.
Bởi vì một cái khối lượng công việc.
Nó rất là đồ sộ.
Và rất là mới mẻ.
Và chúng ta lại thực hiện.
Trong một cái hoàn cảnh.
Nó cũng rất là đặc biệt.
Nó trùng với cái thời điểm.
Lại diễn ra.
Cái dịch bệnh.
Mà chúng ta phải đối phó.
Tiếp tục xây dựng.
Nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa.
Và xây dựng bộ máy.
Nhà nước pháp quyền.
Xô chủ nghĩa.
Hiệu lực hiệu quả.
Là một trong những nội dung.
Của chiến lược.
Phát triển kinh tế xã hội 10.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Đã được đại hội.
Đại biểu toàn quốc.
lần thứ mười ba của đảng
Trong thời gian tới.
Để góp phần.
Tiếp tục xây dựng.
Nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Ban hành các cái chiến lược.
Các cái văn bản.
Chỉ đạo.
Trong toàn lực lượng.
Những cái vấn đề lý luận.
Và thực tiễn.
Cần được cụ thể hóa.
Trong các cái văn bản.
Liên quan đến việc thực hiện.
Cái chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn.
Của Công an Nhân dân.
Cái yêu cầu.
Xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa.
Các nguyên tắc.
Thượng tôn pháp luật.
Dân chủ công khai.
Và thúc đẩy đổi mới.
Phục vụ nhân dân.
Và cái sự phát triển.
Của đất nước.
Dự thảo luật.
Cảnh sát cơ động.
Được xây dựng.
Tiếp tục cụ thể hóa.
Nội dung về quyền con người.
Quyền công dân.
Đã được quy định.
Trong hiến pháp.
Khắc phục những hạn chế.
Sau 7 năm.
Thực hiện pháp lệnh.
Về cảnh sát cơ động.
Thể hiện rõ nét.
Trong hoàn thiện.
Khuôn khổ pháp lý.
Tạo cơ sở vững chắc.
Để cảnh sát cơ động.
Thực hiện tốt chức năng.
Quyền hạn được giao.
Phù hợp với yêu cầu.
Xây dựng hoàn thiện.
Nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa.
Chiều qua tại Hà Nội.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì cuộc họp.
Về công tác giáo dục.
Đào tạo trong Công an Nhân dân.
Tham dự cuộc họp.
Có đại diện lãnh đạo.
Một số đơn vị trực thuộc bộ.
Các học viện.
Trong công an nhân dân.
Thực hiện chương trình công tác.
Bộ Công an.
Ban hành kế hoạch.
Tổ chức hội nghị tổng kết.
Công tác giáo dục.
Đào tạo năm 2021.
Và triển khai công tác.
Giáo dục đào tạo.
Trong công an nhân dân.
Dự kiến diễn ra.
đầu tháng mười một
Hội nghị sẽ đánh giá.
Thực trạng công tác giáo dục.
Đào tạo năm 2021.
Trong công an nhân dân.
Nêu rõ những kết quả.
Và nguyên nhân.
Dự báo tình hình.
Có liên quan.
Và đề ra những nhiệm vụ.
Giải pháp đổi mới.
Nâng cao chất lượng.
Công tác giáo dục.
Trong công an nhân dân.
Nhân dịp này.
Hội nghị cũng sẽ.

Ứng phó với dịch covid mười chín.
Tiếp tục đổi mới.
Toàn diện giáo dục.
Trong công an nhân dân.
Tổng kết thi đua.
Công tác giáo dục.
Triển khai kế hoạch.
Tổ chức khai giảng.
Năm học 2021 2022.
Tại các học viện.
Trường Công an Nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo.
Tại buổi họp.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đề nghị các đơn vị.
Về tiến độ thực hiện.
Chuẩn bị tổ chức hội nghị.
Khẩn trương ra soát.
Lại các nhiệm vụ.
Phần việc được phân công.
Nhấn mạnh những nội dung.
Quan trọng của hội nghị.
Đồng chí Thứ trưởng.
Yêu cầu Cục Đào tạo.
Phối hợp với văn phòng.
Bộ Công an.
Và các đơn vị.
Tổ chức hội nghị.
Theo đúng nội dung.
Chương trình đề ra.
Phù hợp hình thức.
Với tình hình dịch.
Bảo đảm nghiêm túc.
Và hiệu quả.
Sáng nay, Thượng tướng.
Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của bộ.
Đã có buổi làm việc.
Với Công an tỉnh Đồng Nai.
Trong nhiều tháng qua.
Đồng Nai là một trong.
Bốn tỉnh thành phố.
Gánh chịu hậu quả.
Nặng nề do ảnh hưởng.
Từ dịch covid mười chín.
Dù phải huy động.
Toàn bộ lực lượng.
Để đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn.
Vừa cùng chính quyền.
Tỉnh Đồng Nai.
Triển khai chống dịch.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Vẫn triệt phá được.
Nhiều chuyên án lớn.
Điển hình như.
Chuyên án xăng dầu.
Chuyên án ma túy.
Với khối lượng hơn năm mươi.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Còn chia sẻ.
Được cấp cho cán bộ chiến sĩ.
Để tiêm cho các chức sắc.
Có đạo trên địa bàn.
Tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đánh giá cao sự chủ động.
Của công an tỉnh Đồng Nai.
Trong công tác phòng ngừa tội phạm.
Và chống dịch tại địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng.
Đã trao hai bằng khen.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Sáu bằng khen.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm và làm việc.
Với Công an tỉnh Bình Dương.
Tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đánh giá cao những nỗ lực.
Cố gắng bền bỉ.
Trong thời gian dài.
Của lực lượng công an Bình Dương.
Mặc dù có nhiều khó khăn.
Nhưng lực lượng công an Bình Dương.
Cùng các lực lượng tăng cường.
Đã có nhiều nỗ lực.
Phát huy vai trò nòng cốt.
Nơi tuyến đầu chống dịch.
Tập trung lực lượng.
Vừa thực hiện đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Đã giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Tại các khu cụm công nghiệp.
Thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng.
Đề nghị công an tỉnh.
Cần chủ động tham mưu.
Với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tiếp tục có giải pháp.
Ứng phó linh hoạt.
Trong tình hình mới.
Tại địa phương.
Không lơ là.
Mất cảnh giác.
với dịch bệnh.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đã trao tặng 3 bằng khen.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Sáu bằng khen.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
và bảo đảm an ninh trật tự.
Trên địa bàn.